Về bệnh. Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu về căn bệnh này. Và rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, hiện nay rất là nhiều người có mang bệnh động kinh thì có tâm lý e ngại, xấu hổ và giấu bệnh.
Hoặc là bỏ dở phác đồ điều trị.
Bác sĩ có thể cho biết việc này thì sẽ để lại những cái hệ lụy như thế nào ạ?
Kinh thì từ trước đến nay thì vẫn có những cái kỳ thị đối với bệnh nhân động kinh trong cộng đồng người dân.
Thì dẫn đến là bệnh nhân được điều trị không thích đáng.
Thế thì nếu như mà như vậy thì.
Bệnh nhân còn nhiều cơn.
Thứ nhất là mỗi mỗi lần cơn động kinh xảy ra thì bệnh nhân sẽ phải đối mặt với những cái nguy hiểm.
Chẳng hạn như là lúc bệnh nhân đang trèo cao chẳng hạn mà có cơn động kinh.
Sẽ ngã thì lúc đấy sẽ gây nguy hiểm đến tính mạng.
Hay là bệnh nhân đang nấu ăn chẳng hạn, có cơn động kinh chẳng hạn.
Thì chắc chắn lúc đấy sẽ dẫn đến những nguy cơ như là bỏng.
Và ngoài ra thì càng có nhiều cơn động kinh.
Thì mỗi cơn động kinh là một lần mà não chúng ta sẽ bị thiếu oxy.
Và cơn động kinh mà lặp đi lặp lại nhiều lần.
Thì sẽ gây nên những cái ảnh hưởng nghiêm trọng về mặt trí tuệ.
Vâng, thưa bác sĩ, đối với căn bệnh động kinh thì sẽ có những cái dấu hiệu biểu hiện cụ thể ra sao ạ?
Thường những trường hợp điển hình thì nó sẽ là cơn động kinh dạng co giật.
Tức là bệnh nhân sẽ có biểu hiện co giật.
Có thể là từ một tay hoặc một chân hoặc là một bên nửa người trước.
Sau đấy thì co giật có thể lan ra toàn thân.
Kèm theo đó là bệnh nhân mất ý thức.
Gọi hỏi sẽ không thể trả lời được.
Kèm theo các biểu hiện như là bệnh nhân trợn mắt rồi sùi bọt mép, tiểu dầm chẳng hạn.
Và sau cơn thì bệnh nhân có thể có cái tình trạng gọi là hoàng hôn.
Tức là sau đấy vẫn còn cái trạng thái gọi là rối loạn ý thức nó kéo dài.
Tùy từng trường hợp có thể là ngắn nhưng cũng có thể là tình trạng rối loạn ý thức đấy nó sẽ kéo dài.
Thì ngoài những cái trường hợp cơn động kinh nó điển hình như vậy.
Thì cũng có những trường hợp động kinh nó rất là khó chẩn đoán.
ví dụ như cơn động kinh là một trường hợp động kinh rất là khó tràn đoàn

Có những cơn động kinh thì bệnh nhân biểu hiện là buổi đêm đột ngột.
Nó giống như cơn mộng du ấy.
Nhưng mà thực chất nó là cơn động kinh.
Vâng thưa bác sĩ, việc phát hiện sớm căn bệnh này thì sẽ góp phần điều trị hiệu quả như thế nào?
Về động kinh thì thế giới người ta đã thống kê.
Tức là khoảng 2/3 cho đến 3/4 số trường hợp là.
Có thể kiểm soát được để không.
Bằng các cái thuốc.
Thế thì đương nhiên là phát hiện và điều trị động kinh sớm.
Thì những cái di chứng của động kinh.
Như đã nói là về mặt những cái chấn thương gây ra cho động kinh.
Rồi thì những cái suy giảm về mặt trí tuệ gây ra do động kinh.
Thì chắc chắn là sẽ giảm thiểu được.
So với là chúng ta cứ để bệnh nhân có rất nhiều cơn động kinh mới điều trị.
Thì nó sẽ có những cái di chứng về sau.
Vâng, chúng tôi rất là cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Động kinh là bệnh xảy ra khi hệ thống thần kinh bị rối loạn.
Lúc này, hoạt động của não bộ bất thường.
Dẫn đến các cơn co giật hoặc bất thường về hành vi, cảm giác.
Thậm chí có lúc người bệnh còn bị mất nhận thức.
Bệnh động kinh có thể gặp ở mọi đối tượng.
Không phân biệt độ tuổi, giới tính.
Bệnh động kinh nếu không được kiểm soát.
Có thể khiến người bệnh gặp nguy hiểm khi lên cơn động kinh.
Như té ngã, tai nạn giao thông hay đuối nước gây nguy hiểm khi mang thai.
Theo các chuyên gia, bệnh động kinh là bệnh cần chữa.
Và có thể chữa khỏi hoàn toàn.
Tỷ lệ chữa khỏi bệnh khá cao.
Có thể lên tới 70%.
Còn lại tuy không thể khỏi hoàn toàn.
Nhưng họ vẫn có thể dùng thuốc để duy trì.
Và đảm bảo một cuộc sống khỏe mạnh.
Việc được điều trị sớm sẽ mang tới cơ hội khỏi bệnh cao hơn.
Với những trường hợp cần phẫu thuật cũng nên thực hiện sớm.
Vì để lâu tổn thương não lan rộng.
Sẽ khiến quá trình phẫu thuật khó khăn, phức tạp hơn.
Và bệnh có thể ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống.
và sức khỏe của người bệnh.
Bệnh động kinh có xu hướng gia tăng.
Nhưng nhận thức của cộng đồng về bệnh động kinh.
Vẫn còn nhiều hạn chế.
Dẫn tới những nỗi sợ hãi không đáng có.
Và những quan điểm sai lầm xung quanh căn bệnh này.
Chúng tôi hy vọng với những thông tin được chia sẻ.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Sẽ giúp quý vị hiểu hơn về căn bệnh này.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.